Thưa quý vị, ở xã Khánh Trung, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình, có một người đàn ông được mệnh danh là cha đẻ của những cây cầu.
Chứng kiến sự vất vả của bà con địa phương trong việc đi lại, 5 năm qua, ông Đỗ Quang Sản đã tự bỏ tiền xây sửa 8 cây cầu.
Với ông, sống đẹp chính là làm những việc thiết thực cho chính mình và những người xung quanh.
Dành cả tỷ đồng chỉ để xây cầu phục vụ cho bà con địa phương.
Hành động của ông Sản khiến nhiều người nể phục, xen lẫn tò mò, hoài nghi bởi từ trước đến nay chưa có ai làm như vậy.
Nhưng với ông, chuyện hết sức đơn giản.
Xuất phát từ cái ý tưởng là từ nhỏ là mình cũng là một người học sinh.
Bước qua đi qua cái cầu này để ra trường cấp 3 A Yên Khánh học.
Thì trong đi qua cái cầu này thì thấy cái nỗi vất vả của đất đi lại mà.
Thì sau trải qua những năm tháng mình học xong là được đi bộ đội.
Cái bộ đội thì về trong 6 trên 60 năm là nhìn lại cái cầu mà chưa được ai xây dựng.
Bác có nảy ra cái ý tưởng là xin Ủy ban nhân dân xã, hai xã để làm công đức một cái cầu.
Đã nhiều người phải bỏ lại cả tính mạng do đi trên những cây cầu tự làm không an toàn.
Điều đó càng thôi thúc ông Sản phải hành động ngay. Cái cây cầu cũ nếu mà nhìn lại thực tế thì nó quá là nguy hiểm. Sau khi chú có ý tưởng này thì.
Cả anh em trong gia đình đều nhiệt tình ủng hộ. Khi được hỏi ông có băn khoăn gì không?
Khi thực tế bản thân và gia đình không hề dư giả, ông vốn là một kỹ sư xây dựng.
Hàng ngày vẫn phải bươn trải mưu sinh, thì ông Sản lại hóm hỉnh bộc bạch.
Cũng có người nói là sao nhà ông lại thừa tiền bỏ tiền bỏ của ra làm, nhưng mà mình không nghĩ vậy. Mình chỉ nghĩ là thôi cuộc sống tạo điều kiện thuận lợi cho tất cả mọi người, thì trong khi đó mình.
Với ông, phần thưởng lớn nhất dành cho chính mình là sự cổ vũ.
Động viên bằng tinh thần và sự ghi nhận của bà con trong toàn xã.
Từ hồi bắt đầu ông Sản ông làm cái cầu này là côn bổ quá thuận tiện cho mọi dân quần chúng buôn bán rồi học sinh đi lại các thức rồi, nói chung mọi thức đều thuận tiện hết.
Xưa đến giờ thì bác ấy là người rất là thật.
Thà và tốt tính, chuyên gọi là làm những việc có lợi cho bà con.
Sau khi chú hoàn thiện được cái cây cầu mà hàng ngày mình nhìn thấy cái cây cầu này.
Được mọi người đi lại, các cháu học sinh đi lại rất hạnh phúc.
Ông Sản còn ấp ủ xây sửa thêm nhiều cây cầu nữa ở địa phương, chứ không chỉ dừng lại ở con số 8.
Không cần hô hào khẩu hiệu, suy nghĩ và hành động đầy nhân văn của ông đã truyền đi một thông điệp.
Đâu cần phải đợi đến khi thật giàu.
Mới có thể giúp ích cho quê hương.
Sống đẹp chính là làm những việc thiết thực nhất để cải thiện cuộc sống của chính mình và của cộng đồng.